Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu, do mưa kéo dài trong nhiều ngày khiến các dòng kênh đen đặc, bốc mùi hôi nồng nặc.
Bên cạnh đó thì tình trạng xả rác bừa bãi của người dân đã biến các dòng kênh này trở nên ô nhiễm trầm trọng hơn.
Tại tuyến kênh sáng Bạc Liêu, Cà Mau và đoạn cuối nằm cạnh khu dân cư địa ốc ô nhiễm môi trường trầm trọng đến mức báo động.
Là do một bộ phận người dân thiếu ý thức sống dọc tuyến kênh thường xuyên vứt các loại rác thải của gia đình xuống.
Còn tại kênh Cầu Sáng thuộc khóm 10, phường 1, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, ngày ngày phải hứng chịu rác thải tràn lan.
Do đoạn đầu của tuyến kênh đã bị bồi lắng nên đã làm tắc nghẽn dòng chảy, khiến cho nước bị ứ đọng.
Mặt khác do người dân thiếu ý thức vứt rác xuống tuyến kênh này nên đã ô nhiễm lại càng ô nhiễm hơn.
Mặc dù chính quyền địa phương đã nhiều lần tổ chức ra quân để vớt rác trên các tuyến kênh, nạo vét lòng kênh.
Nhưng đều không mang lại hiệu quả và ô nhiễm môi trường đã và đang tiếp tục đe dọa đến cuộc sống, sinh hoạt và sức khỏe của người dân ở.